Hoạt động thương mại dịch vụ tại thành phố Hồ Chí Minh trong tháng 5 nhộn nhịp trở lại.
Với tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tháng 5 dự kiến ước đạt hơn 94.300 tỷ đồng.
Tăng trên 20% so với tháng trước.
Tại các trung tâm thương mại, siêu thị và nhiều điểm kinh doanh tại tp hcm.
Trong tháng 5, bắt đầu triển khai nhiều ưu đải, khuyến mãi nhằm kích cầu tiêu dùng.
Đáng chú ý, dịch vụ lưu trú và ăn uống, mức doanh thu đạt hơn 3.300 tỷ đồng.
Trong đó các địa điểm ăn uống đã mở cửa trở lại để phục vụ khách ăn tại chỗ.
Doanh thu từ dịch vụ ăn uống tăng gần 82% so với tháng trước.
Doanh thu ngành lưu trú tăng gần 58%.
Cũng trong tháng 5, chỉ số giá tiêu dùng của thành phố gồm hàng ăn và dịch vụ ăn uống.
Nhà ở, điện, nước, chất đốt và vật liệu xây dựng.
Nhóm giao thông giảm 0,33% so với tháng trước.
Hai nhóm là may mặc, mũ nón, giày dép và giáo dục, không có biến động.
Tính chung 5 tháng đầu năm, tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ của thành phố.
Đạt 506.733 tỷ đồng, giảm 4,9% so với cùng kỳ năm trước.